Việt Nam đã có 21 ngày không phát sinh ca mắc mới do lây nhiễm cộng đồng. Đến nay nước ta đã ghi nhận 271 ca mắc COVID-19, trong đó có 131 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Việt Nam đã chữa khỏi cho xuất viện 232 bệnh nhân COVID-19, chiếm 86% tổng số ca mắc COVID-19.
Hiện còn 39 bệnh nhân đang được điều trị tại các cơ sở y tế tuyến trung ương và tuyến tỉnh.
Đa số các bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định.
Tính đến sáng ngày 7 tháng 5, trong số các bệnh nhân COVID-19 đang điều trị theo dõi sức khỏe.
Sáu người đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS cov 2 và 6 người có kết quả âm tính hai lần trở lên.
Tổng số có hơn 20.900 người.
Tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe, cách ly.
Trong đó 169 người cách ly tập trung tại bệnh viện, hơn 6.400 người cách ly tập trung tại các cơ sở khác.
Hơn 14.300 người cách ly tại nhà và nơi lưu trú.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày 7 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì cuộc họp thường trực chính phủ.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong bối cảnh cả nước đã đẩy lùi và kiểm soát được dịch bệnh.
Và bắt đầu trạng thái bình thường mới.
Tại cuộc họp, Thủ tướng đã đưa ra một số biện pháp nới lỏng mới.
Trong đó có việc không còn tình trạng giãn cách trong trường học.
Thủ tướng đồng ý với đề xuất của ngành giáo dục và đào tạo là không bắt buộc học sinh đeo khẩu trang trong lớp học.
Mà cần tiếp tục giữ gìn vệ sinh cá nhân như là rửa tay, đảm bảo vệ sinh các cửa sổ, cửa sổ chính thông thoáng.
Nhà trường tăng cường các biện pháp lau khử khuẩn bề mặt lớp học, nhà vệ sinh.
Không bắt buộc thực hiện giãn cách lớp học.
Vẫn hạn chế tiếp xúc giữa các lớp học với nhau.
Thủ tướng lưu ý và yêu cầu ngành giáo dục các địa phương.
Phải có kế hoạch tổ chức kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học đạt kết quả trung thực, khách quan.
Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Sau một ngày đưa ra xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Tuyên án đối với 10 bị cáo trong vụ án gây rối trật tự công cộng.
Trong thời điểm cách ly xã hội phòng chống lây lan dịch COVID-19 theo quy định của chính phủ.
Theo cáo trạng, các bị cáo đều là học sinh, sinh viên hoặc là người không có việc làm.
Trong thời gian cách ly xã hội vì dịch Covid-19, nhóm này đã nhận thấy đường vắng, lên mạng xã hội rủ dê nhau đua xe.
Trong hai đêm mùng 7 và mùng 9 tháng 4, cả nhóm với khoảng 10 xe máy đi vòng quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Phóng nhanh bốc đầu gây mất an toàn cho người đi đường.
Tác động xấu đến kỷ cương an ninh trong thời gian cách ly xã hội vì dịch COVID-19.
Xét thấy hành vi của các bị cáo cần xử lý nghiêm khắc để giáo dục răn đe.
Đồng thời làm gương cho các đối tượng khác.
Hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo mức án từ 5 tháng đến 16 tháng tù.
Vào ngày hôm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại khu công nghiệp Phú Thị, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Khiến ba người tử vong.
Trước tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ hỏa hoạn.
Công an huyện Gia Lâm đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định phòng cháy chữa cháy.
Trước đó vào khoảng 11 giờ 20 phút ngày 6 tháng 5.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Song Ngân, khu công nghiệp Phú Thị, Gia Lâm.
Công nhân tại khu vực này phát hiện có khói đen dày đặc bốc lên từ khu vực nhà xưởng sản xuất ở tầng 3.
Nên hô hoán nhau bỏ chạy.
Do mỗi tầng chỉ có một lối thoát hiểm duy nhất bằng đường cầu thang bộ.
Nên đã có 3 người, hai nam một nữ mắc kẹt và tử vong bên trong đám cháy.

trước đó công ty trách nhiệm huyện song ngân khu công nghiệp phú thị gia lâm công nhân tại khu vực này phát hiện có khói đen dày đặc bốc lên từ khu vực này phát hiện có khói đen dày đặc bốc

trước đó công ty trách nhiệm huyện song ngân khu công nghiệp phú thị gia lâm công nhân tại khu vực này phát hiện có khói đen dày đặc bốc lên từ khu vực này phát hiện có khói đen dày đặc bốc lên từ khu vực này phát hiện có khói đen dày đặc bốc lên từ khu vực này phát hiện có khói đen dày đặc bốc lên từ khu vực này phát hiện có khói đen dày đặc bốc lên từ khu vực này phát hiện có khói đen dày đặc bốc lên từ khu vực này phát hiện có khói đen dày đặc bốc lên từ khu vực này phát hiện có khói đen dày đặc bốc lên từ khu vực này phát hiện
Ở những nơi đối tượng xấu dễ thực hiện hành vi phạm tội.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Dương Viết Hà, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Vạc, xã Thanh Long, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Lương Hoài Linh, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại số 149 khu vườn Sái, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Ngân Văn Tuân, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
113 online cập nhật đến đây cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.